Người dân sống chủ yếu phụ thuộc vào sản xuất nông nghiệp.
Xác định nâng cao đời sống của người dân là gốc của phong trào.
Nên những đảng bộ và chính quyền địa phương đã triển khai nhiều giải pháp để tổ chức lại sản xuất.
Quy hoạch đồng ruộng thành các vùng sản xuất hàng hóa tập trung.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất giúp giảm chi phí và nâng cao đời sống cho người dân.
Châu Thành là một trong những huyện biên giới còn gặp nhiều khó khăn của tỉnh Tây Ninh.
Với đặc thù có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Nên khi bắt tay xây dựng nông thôn mới.
Huyện đã xây dựng nghị quyết chuyên đề nhằm phát triển sản xuất, nâng cao đời sống cho người dân.
Theo đó, Đảng bộ chính quyền từ huyện đến các xã ấp đã hỗ trợ giúp đỡ bà con xây dựng những mô hình sản xuất.
Lấy sản xuất, nâng cao đời sống người dân làm nền tảng của chương trình nông thôn mới.
châu thành là một trong những huyện biên giới còn gặp nhiều khó khăn của tỉnh tây ninh

Thì qua cái làm thì nói chung để trong đó thì quan trọng nhất là chú trọng nhất là cái tiêu chí số 10 về thu nhập bình quân đầu người.
Thì về cái này thì đứng về góc độ của ban chỉ đạo của xã là chỉ đạo cho làm sao á, nói chung là tiếp tục đưa cái mô hình bốn nhà cho nông dân.
Tiếp cận với khoa học kỹ thuật để nâng cao cho được, tăng được cái năng suất và nâng cao được thu nhập của đời sống nhân dân.
Hiện nay tại xã An Bình, nhiều mô hình sản xuất hay sáng tạo trong phát triển sản xuất.
Đã xuất hiện trên địa bàn.
Đây là mô hình trồng rau trong nhà lưới theo tiêu chuẩn VietGAP, áp dụng hệ thống tưới phun sương đầu tiên của xã An Bình.
Với việc thực hiện mô hình này giúp hạn chế tác động của thiên tai với sản xuất nông nghiệp, khắc phục được bài toán thiếu nước về mùa khô.
Tuy mới triển khai nhưng mô hình đã tạo công ăn việc làm thường xuyên với mức thu nhập ổn định cho ba lao động trong vùng.
Gia đình tôi đầu tư ở đây khoảng hơn 1 tỷ.
Bán ở thành phố Tây Ninh rất là thuận lợi.
Sắp tới đây sẽ mở thêm cửa hàng ở thành phố Tây Ninh.
Hiện nay tại xã An Bình, việc đẩy mạnh mô hình liên kết bốn nhà trong sản xuất và thâm canh lúa cũng đã được triển khai rất hiệu quả.
Toàn bộ nông dân tham gia mô hình đều được sử dụng giống lúa chất lượng cao và được hướng dẫn kỹ thuật.
Từ đó mà năng suất chất lượng được nâng lên.
Sản phẩm của người nông dân bán được giá, giúp cho đời sống của người dân từng bước.
Cải thiện hơn so với trước đây.
Năng suất thì cũng mần ăn tấn tới tấn tài hơn mỗi năm.
Đường thì nó là ngay thông thả, đường cũng tốt, nông thôn mới ai cũng đều đặn cũng hơn một năm hết.
Nông dân tham gia cái mô hình này được lợi rất nhiều.
Thứ nhất là được trang bị cái khoa học kỹ thuật.
Thứ hai là nhà nước hỗ trợ cái tiền giống lúa cho bà con nông dân.
Khi mà tham gia mô hình thì cái ngày đầu tiên mà vận động thì được có 24 hộ, 63 hecta. Thì qua.
Ba dòng thì tới nay đã có như là gần 100 hộ với lại 217 hectare trên địa bàn của Thanh An.
Thì so sánh cái năng suất chất lượng cái nông dân làm trong mô hình thì cái hiệu quả nó cao hơn.
Giảm cái chi phí đầu tư mà tăng cái lợi nhuận.
Phát triển mô hình bốn nhà để chúng ta tập hợp nhân dân, tuyên truyền ra chúng ta nhận giống, nhận diêm.
Rồi được ở trên sẽ hỗ trợ là thăm thăm nôm cái cánh đồng của chúng ta thường xuyên.
Để chúng ta mở rộng cái mô hình này ra là bằng cách là cái cánh đồng mẫu lớn đó chúng.
Tập trung xạ xuống giống một lần đồng loạt.
Và cái giống thì cũng là đồng loạt chứ không như trước kia.
Trước kia thì mỗi người dân một ý, còn bây giờ là 5-10 người dân nó chỉ có một ý.
Nó gom lại hàng chục hecta như vậy thì cái hiệu quả mà sản xuất thì nó cũng được rầm rộ.
Và thu hoạch cái hiệu quả nó cũng cao.
Mô hình liên kết này thì nó đỡ nước là giống má rồi có mấy anh nông nghiệp.
Có khi cũng hướng dẫn chỉ cho mình thì nó cũng nhẹ chi phí hơn hồi xưa.
Cho nên là bà con mà muốn.
Làm cái này thì nên có xã hoặc có cái người ta tài trợ hoặc là cái này cái kia thì nên học hỏi để làm cái này thấy được.
Còn làm theo kiểu truyền thống hồi xưa thì nó nhẹ chi phí nhưng mà năng suất thì nó lại không có.
Còn giờ làm theo kiểu mới này có năng suất.
Ngoài ra, để giúp những hộ gia đình nghèo trong xã, xã An Bình đã xây dựng đề án bò nền.
Đề án này dựa trên sự bình xét của các hộ khó khăn.
Xã sẽ phát cho các hộ nghèo một con bò cái để nuôi.
Sau khi có bò con, bò mẹ sẽ được luân chuyển đến hộ gia đình khác.
Cách làm này giúp cho các hộ nghèo từng bước phát triển kinh tế, ổn định đời sống.
Trước đây thì gia đình cũng khổ lắm.
Em thì nó ngay có tay cái chân à, thì nhờ cái dự án có bò nền rồi chính quyền địa phương ở đây thấy cũng đưa cho nuôi rồi.
Giờ cũng phát triển, cũng nói chung là cũng khá.
Năm thì năm nó cũng được con, 2 năm cũng được hai con rồi.
Rồi thấy cũng được, rồi cũng xin thoát nghèo rồi.
Để cho người khác nhường cho người khác bò mẹ, bò nền đó để cho người ta phát triển kinh tế như mình.
Bò nền thì hiện nay ấp Thanh Bình của chúng ta là được đầu tư là 5 con bò.
Thì khi mà được nhận chuyển giao vậy thì kế hoạch của xã là bàn.
Thì ấp sẽ bàn với kế hoạch xã và tuyên truyền tới tận người dân.
Đây là cái chương vốn của cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thì người dân là nhận được cái số vốn như vậy rồi thì bắt đầu về phát triển đàn bò.
Thì kế hoạch của ấp khi mà nhận được bò rồi giao về cho ấp thì ấp sẽ bắt đầu là mới họp bình xét.
Bình xét ra hộ dân cho cái người mà nghèo mà có đủ điều kiện để nhận bò.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì coi như ấp thường xuyên là đeo bám, bám sát những cái hộ để mình hướng dẫn cho người ta cái cách kỹ thuật.
Cái cách để nuôi trồng như thế nào đó để cho người dân có được cái hiệu quả cao.
Xác định người dân có an cư mới lạc nghiệp.
Đối với những hộ gia đình đặc biệt khó khăn, không có nhà ở kiên cố.
Ngoài đề án bò nền, Đảng bộ chính quyền xã An Bình đã có chính sách hỗ trợ mỗi gia đình 35 triệu đồng để xây nhà kiên cố.
Nhà nước cũng hỗ trợ được căn nhà bị gió cây ngập sập ngã đổ.
Sập nhà hỗ trợ được xây sửa chữa được căn nhà.
Bò thì nhà nước hỗ trợ.
Tới đây cũng nậu trong năm nay, đang mang bầu cũng nậu trong năm nay.
Cũng được con bò con cũng mừng.
Với cách làm cụ thể sáng tạo của mình, sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Kết quả lớn nhất mà xã An Bình đạt được đó chính là nhận thức của người dân dần được thay đổi.
Người dân thấy được xây dựng nông thôn mới chính là phục vụ cho chính mình.
Và chính mình là chủ thể của chương trình.
Từ đó, đời sống của người dân đã được nâng lên rõ rệt.
Diện mạo vùng quê có nhiều khởi sắc. 2016 thì có cái, sau khi 2015 được công nhận rồi thì nghị quyết 216 của Đảng bộ cũng có đưa ra là tiếp tục duy trì nâng chất theo cái chỉ đạo của ban chỉ đạo của tỉnh, của huyện, nâng chất các cái tiêu.
Cũng giống như xã An Bình, tại xã Thanh Điền, huyện Châu Thành.
Khi bắt tay xây dựng nông thôn mới, xã đã đặc biệt quan tâm đến xây dựng các cơ sở hạ tầng phục vụ cho sản xuất.
Lấy phát triển sản xuất làm trọng tâm của chương trình nông thôn mới.
Xác định lợi thế phục vụ sản xuất của mình chính là nguồn nước tại Hồ Dầu Tiếng.
Vì vậy đến nay, xã đã cơ bản hoàn thành việc kiên cố hóa 43 tuyến kênh dẫn nước.
Phục vụ đến tận đồng ruộng cho bà con để sản xuất thuận lợi.
Hiện nay là đến cơ bản là xã Thanh Điền về các tất cả là thủy lợi thì cũng đã được bê tông hóa.
Những cái tuyến kinh theo quy định của nông thôn mới.
Là cái diện tích tưới từ 20 đến 50 hecta.
Thì xã đã được đầu tư bê tông hóa là nói chung là đảm bảo phục dưới cho người dân.
Đạt cỡ 99% trở lên.
Khi sản xuất phát triển thì điều mà xã quan tâm hơn cả đó chính là tiêu chí giao thông.
Giao thông để giúp cho bà con thông thương phát triển kinh tế, đi lại sinh hoạt được thuận tiện hơn.
Chính vì vậy, những con đường bê tông được làm theo hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
Đã được thực hiện tại xã Thanh Điền, giúp cho bộ mặt của nông thôn mới tại đây có nhiều thay đổi.
Xã ưu tiên là cái tiêu chí giao thông.
Làm cái này thì sẽ giúp cho nhân dân được cái thuận tiện trong cái giao thương.
Đi lại rồi vận chuyển hàng hóa.
Bằng cái cách làm đó thì mình phải đẩy mạnh cái tuyên truyền.
Ở đây tuyên truyền thì mình làm nhiều thức lắm.
Cái cách của chúng tôi là nó khác người ta, nghĩa là mình in thành một cái tờ rơi giống như một thư ngỏ.
Đi phát cho từng nhà từng nhà.
Trong đó nó là nhấn mạnh cái giao thông, dân dân các cái, kể cả an ninh trật tự hay này kia.
Qua đây thì chủ yếu là nhân dân ở đây đóng góp là đường nông thôn.
Đường nông thôn thì mình quy hoạch thì nó lớn, thật ra đất là đất dân nhiều.
Nên là cuối cùng mình làm đường là phải vận.
Động nhân dân để hiến đất đó thì hầu hết là người dân người ta đồng thuận, người ta hiến hết.
Cũng bàn bạc gia đình để thống nhất là cho đất để hiến con đường liên ấp.
Liên huyện để làm cho nó thuận tiện phương tiện vận chuyển.
Nông thôn cũng khang trang sạch đẹp.
Để có được điều này, nhờ sự vào cuộc sát sao của Đảng bộ chính quyền xã.
Kết hợp với sự đồng thuận nhất trí của Đảng bộ cơ sở.
Để làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tham gia hiến đất làm đường.
Khi bắt tay thực hiện với phương châm đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Các tri bộ ở các ấp đã mở những cuộc họp và mời các đảng viên cư trú trên địa bàn đến tham dự.
Các đảng viên là những người đầu tiên tham gia hiến đất. Qua đó đã tạo hiệu ứng trong cộng đồng.
Từ đó những con đường trong ấp, liên ấp, liên xã đã được cứng hóa.
Cái chương trình xây dựng nông thôn mới thì bây giờ người dân và nhà nước cùng.
hay như người dân cũng thường thực hiện kinh tế hiển dụng những động thandel
Cái thiết kế con đường là bao nhiêu kinh phí.

các đảng dịch achung đã tạo ra những huấn luyện
Nhiêu hộ, rồi trong khi đó là mình mới phân chia ra.
Khi mà phân chia đều nhưng mà đều là trong đó có hộ là có thu nhập, hộ là thu nhập thấp.
Thì trong khi đó là bắt đầu cái mình mới đưa ra một cái kế hoạch là bây giờ nếu mà người có thu nhập cao thì mình sẽ nới cái tiền cao lên.
Còn cái người thu nhập ít thì mình đóng thấp xuống.
Thì từ cái mức trung bình đó, nhưng mà mình từ cái hạ và cái nâng, rồi người dân cũng rất đồng tình.
Cho nên là có người bỏ ra từ 80 triệu, đó là một người.
Rồi từ mười mấy triệu, rồi 5-6 triệu, rồi đến mức thấp nhất là 3 triệu.
Là đủ giá.
Mà tổng hợp lại thì đủ là cái kinh phí để làm cái tuyến đường.
Tức là lúc đó là bắt đầu mới thực hiện.
Những con đường bê tông hiện ra không chỉ làm cầu nối thông thương phát triển kinh tế.
Mà còn giúp nhân dân đi lại dễ dàng thuận tiện.
Việc sinh hoạt, đi học của các cháu cũng dễ dàng hơn.
Niềm vui hiện rõ trên gương mặt của mỗi người dân nơi đây.
Đường này nông thôn mới nay làm sạch sẽ.
Đi đường dễ dàng.
Không có lầy lụa như mùa hồi xưa nữa.
Trước khi mà chưa có nông thôn mới thì đường xá thì nó cũng khó khăn.
Đường sình lầy rồi không à.
Sau này được nông thôn mới đó thì bà con nông dân mình cũng đồng tình.
Giúp sức để làm con đường cũng sạch đẹp, thanh trang và đường rộng rãi, thoải mái.
Trong thời gian tới thì trước nhất là hai cái xã mà đạt được rồi đó.
Thì hàng năm thì huyện vẫn đi phúc tra lại.
Và hai cái xã này là đều phải có một cái chương trình.
Cái chương trình đó là phải rất là chi tiết.
Tức là để giữ vững và phát huy được cái 19 tiêu chí đó là phải làm cái gì.
Phân công ở địa phương của cấp xã đó là ai làm.
Đến cuối năm thì căn.
Cứ cái đó để mà mình xét, mình phân loại cán bộ công chức.
Rồi thi đua khen thưởng.
Đối với lại hai cái xã mà đã đạt được nó là vậy.
Còn lại các cái xã thì cái lộ trình của Châu Thành là cố gắng năm 2014.
Phải đạt cho được là cái xã Thới Bình là một xã.
Năm 2018 đến 2020 đó.
Thì tiếp tục là đề nghị để mình đạt được thêm 4 xã nữa.
Thì trong đó là có 3 xã biên giới.
Một xã nội địa.
Chương trình Nông thôn đổi mới hôm nay của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi câu hỏi của quý vị quan tâm đến nông nghiệp, nông dân, nông thôn xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.